Do tình hình lũ lụt vẫn diễn biến phức tạp, ngập lụt đang chia cắt nhiều địa bàn.
Đặc biệt là vừa xảy ra vụ sạt lở thủy điện Rào Trăng Ba.
Nên tỉnh phải tập trung chủ đạo chỉ đạo ứng phó và khắc phục hậu quả mưa lũ.
Thế nên Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế đã xin ý kiến Trung ương.
Và thống nhất tạm hoãn Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 16.
Nhậm ký 2020-2025, Ban Thường vụ Tỉnh ủy sẽ quyết định thời gian tổ chức đại hội.
Khi có sự đồng ý của Bộ Chính trị.
Theo dự kiến trước đó, thì Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 16.
Nhiệm kỳ 2020-2025 sẽ diễn ra trong vòng 3 ngày, từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 10.
Tại Trung tâm Văn hóa Điện ảnh tỉnh số 41A Hùng Vương, thành phố Huế.